Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, vào sáng nay ngày 22 tháng 1.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ khánh thành.
Trung tâm Chỉ huy Công an tỉnh Tây Ninh. Đây là công trình trọng điểm có ý nghĩa quan trọng.
Thực hiện chủ trương xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cùng dự có Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới.
Bí thư tỉnh ủy Tây Ninh Nguyễn Thành Tâm.
Đồng chí Nguyễn Thanh Ngọc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Công an tỉnh Tây Ninh được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh quan tâm đầu tư xây dựng trung tâm chỉ huy.
Tại 123 đường Trường Trinh, phường 3, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Với tổng mức đầu tư công trình trung tâm gần 338 tỷ đồng.
Theo phương thức vốn đối ứng, gồm địa phương và Bộ Công an.
Thực hiện trong 3 năm, từ năm 2020 đến năm 2021.
Từ sau ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Trụ sở làm việc công an tỉnh hoạt động tại số 312 Cách mạng tháng 8.
Phường 2, thành phố Tây Ninh.
Qua hơn 40 năm sử dụng, trụ sở cũ đã xuống cấp.
Không còn phù hợp trước yêu cầu công tác chiến đấu đối ngoại.
Trụ sở công an tỉnh được xây dựng trên cơ sở.
Sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đặc biệt là sự quan tâm sâu sắc của đồng chí Bộ trưởng đối với Tây Ninh nói chung.
Và Công an tỉnh Tây Ninh nói riêng để có được công trình khang trang như hiện nay.
Trung tâm chỉ huy Công an tỉnh Tây Ninh có tổng diện tích 5,6 ha.
Gồm một tòa nhà làm việc 9 tầng, đáp ứng nhu cầu làm việc sinh hoạt.
Cho 600 cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh đó còn có khu nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng diện tích trên 1.000 m hai với vốn đầu tư 12 tỷ đồng.
Ngoài ra, công an tỉnh tiếp tục xây dựng một số hạng mục như hồ bơi tiêu chuẩn quốc tế.
Hai sân tennis để phục vụ công tác luyện tập cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ và cán bộ chiến sĩ rèn luyện thể thao, nâng cao sức khỏe.
Phát biểu chỉ đạo buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn tình cảm sâu nặng.
Quý báu của địa phương đã cùng với Bộ Công an chăm lo cho công an tỉnh.
Ngày càng phát triển hơn, vững mạnh hơn.
Đồng chí Bộ trưởng cũng biểu dương sự nỗ lực cố gắng của Ban Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Các nhà thầu, đơn vị thi công, sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Các sở ngành địa phương đã hỗ trợ để Công an tỉnh Tây Ninh có trụ sở mới khang trang.
Hiện đại, đáp ứng nhu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây cũng là cái công trình thể hiện sự quyết tâm của Bộ Công an.
Sự tâm huyết trách nhiệm của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Và các cấp các ngành của tỉnh Tây Ninh.
Sự quyết liệt chủ động của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Trong cái việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là cái việc mà đúng nghị quyết của Đảng.
Không phải mà thích mà làm, không phải tự ai nghĩ ra được cái điều đó.
Mà đây thực hiện đúng nghị quyết, đúng tinh thần là như vậy.
Thì với cái mục đích để vào tốt nhất.
Những điều kiện làm việc cho lãnh đạo chỉ huy, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Công trình đã được quy hoạch và thiết kế trên khuôn viên đất có diện tích rộng.
Với mẫu thiết kế hiện đại, phù hợp với chức năng, nhiệm vụ, đặc điểm công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân.
Đảm bảo phục vụ hiệu quả công tác an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh trước mắt cũng như lâu dài.
Hôm nay thì các đồng chí tổ chức lễ khánh thành đúng vào dịp chào đón năm mới 2024.
Có ý nghĩa rất thiết thực, tạo ra khí thế mới cho công việc triển khai các nhiệm vụ công tác năm 2023.
Kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Từ đây, Công an tỉnh Tây Ninh đã có một trụ sở làm việc khang trang, hiện đại, thuận lợi.
Trong công tác đối nội đối ngoại cũng như trong đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an tỉnh.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ công cuộc phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Trung tâm Chỉ huy Công an tỉnh Tây Ninh vừa khánh thành là một công trình trọng điểm kiên cố.
Có công năng kiến trúc hiện đại, đáp ứng yêu cầu cần thiết về nơi làm việc của Công an tỉnh Tây Ninh.
Đồng thời góp phần đáp ứng tốt cơ sở vật chất để công an tỉnh phát huy sức mạnh trong công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội địa phương.
Cũng nhân dịp này, các đồng chí lãnh đạo tham dự buổi lễ đã trồng cây lưu niệm.
Tại trụ sở Trung tâm Chỉ huy Công an tỉnh Tây Ninh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gặp mặt.
Chúc Tết và tặng quà cho các đồng chí nguyên là lãnh đạo Công an tỉnh Tây Ninh.
Đoàn công tác của Cục Y tế Bộ Công an phối hợp với Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tổ chức khám bệnh.
Cấp phát thuốc, tư vấn sức khỏe miễn phí cho trên 1.000 người dân tại các xã.
Nậm Chảy, Diên Chin, Pha Long của huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Tại buổi khám chữa bệnh, hơn 1.000 người dân thuộc các gia đình chính sách, đồng bào và các cháu học sinh nghèo. Nhưng mà khi chị để
Đã được khám lâm sàng về sức khỏe, điện tim, siêu âm ổ bụng tổng quát, tư vấn, cấp phát thuốc miễn phí.
Qua đợt khám nhằm sàng lọc phát hiện các bệnh thường gặp, truyền thông kiến thức về chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe, phòng chống dịch bệnh cho đồng bào các dân tộc khu vực biên giới huyện Mường Khương.
Các đối tượng chính sách có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, không có điều kiện đến thăm khám thường xuyên tại các cơ sở y tế.
Trong đợt công tác này, đoàn đã trao hàng nghìn đơn vị thuốc, quà Tết với tổng giá trị gần 600 triệu đồng cho người dân địa phương.
Hoạt động nghĩa tình tại huyện vùng cao Mường Khương thể hiện tình cảm của các y bác sĩ.
Cùng với các nhà hảo tâm gửi tới bà con nhân dân địa phương.
Qua đó, thắt chặt tình cảm quân dân, động viên bà con nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Cùng chung tay bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn an ninh trật tự.
Góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Để tiếp tục tăng cường các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Công an tỉnh Nghệ An đã ban hành đề án thành lập các tổ tuần tra vũ trang.
Phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về an ninh trật tự, gọi tắt là đề án 373.
Lễ ra quân triển khai các tổ tuần tra trên địa bàn vừa được Công an tỉnh Nghệ An tổ chức.
Căn cứ thực tiễn trong từng thời điểm.
Giám đốc công an tỉnh sẽ quyết định kích hoạt, chỉ đạo triển khai các tổ 373 công an tỉnh và công an cấp huyện.
trước mắt để tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tích nguyên đán giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn
2024, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An quyết định tổ chức ra quân triển khai đợt cao điểm 30 ngày đêm.
Tuần tra vũ trang của tổ 373 công an tỉnh.
Thời gian bắt đầu từ ngày 22 tháng 1 năm 2024.
Tức ngày 12 tháng 12 âm lịch năm Quý Mão.
Đến ngày 22 tháng 2 năm 2024.
Tức ngày 13 tháng 1 âm lịch năm Giáp Thìn.